Dự kiến bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 năm 2021, theo đề xuất của Bộ Nội vụ.
Thủ đô Hà Nội sẽ tiếp tục không tổ chức Hội đồng Nhân dân tại 177 phường trên địa bàn thành phố.
Theo dự thảo nghị quyết, 177 phường thuộc 12 quận và thị xã Sơn Tây của thành phố.
Sẽ thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân, trong đó quận có nhiều phường thí điểm nhất là Đống Đa với 21 phường.
thời gian thực hiện thí điểm trong nhiệm ký hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 năm 2021 cho đến khi Quốc hội chấm dứt thực hiện thí điểm.
Tại nơi thí điểm, Hội đồng Nhân dân phường kết thúc nhiệm ký 2016-2021 vào ngày 1 tháng 6 năm 20hai mươi.
Ủy ban nhân dân phường nhiệm ký 2016-2021 tiếp tục hoạt động cho đến khi Ủy ban nhân dân mới được thành lập.
Bộ Nội vụ cũng đề xuất thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù đối với thành phố.
Sự thay đổi này nhằm từng bước nâng cao hiệu quả điều hành, năng lực quản lý nhà nước.
Phù hợp với điều kiện.
Phát triển kinh tế xã hội của thủ đô trong giai đoạn tới.